Chiều ngày 8 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật.
Ủng hộ miền Trung yêu thương, nơi ấm áp trái tim.
Với mục đích là gây quỹ hỗ trợ đồng bào thiếu nhi miền Trung.
Mong muốn phần nào giúp đỡ được đồng bào và thiếu nhi yêu thương.
Dần ổn định cuộc sống, điều kiện học tập của các em thiếu nhi.
Đây không chỉ là cơ hội để các nghệ sĩ giao lưu.
Đóng góp lời ca tiếng hát, chung tay trong các hoạt động thiện nguyện.
Giúp đỡ đồng bào miền Trung mà còn là cơ hội để các em thấu hiểu.
Và tiếp nối tinh thần lá lành đùm lá sách.
Vốn là nét văn hóa cao đẹp của người Việt Nam.
Tại chương trình còn diễn ra phiên đấu giá bức tranh Hà Nội em yêu.
Do hơn 50 bạn nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thủ đô.
Và các bạn học sinh, các thầy cô giáo khoa mỹ thuật Cung Thiếu nhi Hà Nội.
Vẽ chào mừng 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Số tiền được quyên góp từ chương trình sẽ được ban tổ chức.
Trao tận tay đồng bào, thiếu nhi đang gánh chịu thiệt hại tại miền Trung.